Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Không chỉ dừng lại ở mức tăng 6 đến 7% như mục tiêu đặt ra.
Năm 2017, ngành công thương hoàn toàn tự tin rằng kim ngạch xuất khẩu có thể cán đích 200 tỷ đô la Mỹ.
Vấn đề được đặt ra lúc này là để tăng trưởng bền vững cho năm nay và những năm tiếp theo.
Việt Nam vẫn cần có những giải pháp dài hơi giúp nâng cao tính cạnh tranh cho hàng hóa xuất khẩu.
Cũng như những giải pháp để nhập siêu trong tầm kiểm soát.
Và vấn đề này sẽ được chúng tôi đề cập trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng với chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Và xin chào tiến sĩ Nguyễn Vĩnh Phong, cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Vâng, ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về vấn đề này.
Tổng cục Thống kê cho biết, 9 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu của cả nước đạt gần 154 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 19,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong số đó, khu vực kinh tế trong nước đạt 43,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 16.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 110,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 21.
Nếu loại trừ yếu tố giá, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu 9 tháng tăng 14,4% so với cùng kỳ.
Mặc dù có sự tăng trưởng như vậy, nhưng trao đổi thương mại 3 quý đầu vẫn nằm trong tình trạng nhập siêu. Tăng sản xuất, sản phẩm xuất khẩu chủ lực của chúng ta vẫn đang nằm ở trong các cái tình trạng là gia công và gia công ở những các cái chuỗi mà.
tổng cục thấm kê cho biết chín tháng đầu năm nay kim ngạch xuất khẩu chín tháng tăng mười bốn bốn so với cùng kỳ
Chưa được hoàn chỉnh. Theo Bộ Công Thương, trong năm 2017, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vẫn có thể cán mốc 200 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh các giải pháp ngắn hạn thì để thích ứng với thị trường và cạnh tranh hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam lâu dài.
Thì chính các doanh nghiệp phải học hỏi, đổi mới phương thức sản xuất theo xu hướng thị trường.
Áp dụng khoa học kỹ thuật để làm ra sản phẩm có giá trị gia tăng cao cho hàng hóa xuất khẩu.
Các doanh nghiệp mà để tồn tại và phát triển.
thì phải sống tài và phát triển liên tục phải thay đổi mới
Bắt buộc là phải thay đổi theo cái xu thế của thị trường, xu thế của thế giới để đảm bảo được rằng là chúng ta có thể cạnh tranh được với khách hàng.
Chúng ta đã có một cái nền tảng chính sách xây dựng theo cái kinh tế thị trường.
Và phù hợp với các chuẩn mực của thế giới, 10 phần được 7-8 phần.
Chúng ta nếu như làm tốt hơn lĩnh vực này thì tính sáng tạo cao hơn và cái nền tảng chính sách của chúng ta nó dễ của.
Dễ thích ứng hơn. Hiện Bộ Công Thương cũng.
Đang tăng cường công tác xúc tiến thương mại và năng lực sử dụng công cụ phòng vệ thương mại cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Việc doanh nghiệp có thể vượt qua những hàng rào kỹ thuật phù hợp với yêu cầu quốc tế.
Đáp ứng được các tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc tế sẽ giúp cho xuất khẩu Việt Nam tăng trưởng đúng như kỳ vọng trong năm 2017. Thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, đến giờ này thì có thể thấy là mục tiêu xuất khẩu cả năm không còn là quá xa vời khi mà.
tiến sĩ nguyễn minh phong
Tương đối là nhẹ nhõm và đặc biệt là xuất khẩu như là một trong những điểm sáng của năm nay, có thể nói là như vậy.
Động lực tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam năm 2017 được hội tụ bởi cả những yếu tố ở trong nước cũng như những yếu tố ở nước ngoài.
Nó được tích hợp bởi cả những cái đà của 2016 cũng như là những nỗ lực mới của 2017.
Trước hết ý, phía các nhân tố khách quan á, chúng tôi cho rằng là 2017 là một cái năm mà thế giới dường như có thể nói á,
Đạt được cái độ hội tụ những cái điểm sáng tích cực nhất về phát triển kinh tế, về mở rộng thị trường.
Cũng như về quan hệ để nó tạo ra được một cái sự tăng trưởng thương mại quốc tế nói chung khá ngoạn mục theo đánh giá của hầu hết các tổ chức quốc tế.
Và trong bối cảnh đó, Việt Nam với tư cách là một nền kinh tế mở, có độ mở cao đứng thứ 5 thế giới, nhất là về xuất khẩu.
Thì rõ ràng là được hưởng lợi từ điều này.
Hơn nữa đó là hầu hết, có thể nói là như vậy, các thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam trong năm 2017 này.
Đều phát triển tốt.
Mỹ, EU, Nhật, hầu hết những cái đầu tàu kinh tế là những cái thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam đều có tăng trưởng tốt.
Cái thứ hai nữa là đang có một sự hồi phục về giá một số mặt hàng quan trọng của Việt Nam.
Ví dụ giá dầu rất là tốt, thậm chí nó còn vượt tới 5 đô so với cái dự toán chúng ta ban đầu.
Cái thứ ba nữa là có một cái sự mở rộng các cái thị trường xuất khẩu và giá cả một số mặt hàng nông nghiệp.
Trong đó đặc biệt là gạo và một số nông sản khác.
Lần đầu tiên.
Sau nhiều năm chúng ta có được thêm những cái hợp đồng xuất khẩu gạo quốc gia từ Indonesia, từ Philippines.
Và đây cũng là một động lực để chúng ta có thêm một cái sự tăng trưởng rất là tích cực.
Đối với trong nước, chúng ta có được một loạt những cái hội tụ tích cực.
Từ cái việc cải thiện môi trường đầu tư.
Đặc biệt là để hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu.
Bao gồm là điều kiện kinh doanh, bao gồm là lãi suất.
Rồi những cái thủ tục khác nữa.
Nó giúp cho các doanh nghiệp xuất khẩu là thuận lợi hơn trong xuất khẩu.
Thứ hai nữa là các doanh nghiệp cũng rất nỗ lực tìm kiếm các thị trường.
Và tìm kiếm những cái nhân tố để cải thiện năng lực cạnh tranh.
Và một trong những cái điểm mà.
Mà cần phải được ghi nhận như là một trong những bước ngoặt.
Của xuất khẩu Việt Nam.
Đó chính là áp dụng công nghệ cao.
Để đáp ứng được yêu cầu của các cái nước xuất khẩu.
Đầu tiên chúng ta xuất khẩu được gà.
Sang Nhật Bản.
Một thị trường cực kỳ khó tính.
Rồi chúng ta.
Áp dụng công nghệ cao để mà.
Tiếp tục mở rộng.
Các cái thị trường.
Về nhập khẩu.
Cho nên có thể nói năm nay đấy.
Là một cái năm mà cực kỳ ấn tượng đối với rau quả của Việt Nam.
Chúng ta xuất khẩu trong vòng 9 tháng.
Đã trên 2 tỷ mấy đô.
Và khả năng là cả năm là 3 tỷ đô.
Nó vượt rất xa so với xuất khẩu gạo.
Vượt rất xa so với xuất khẩu về dầu mỏ.
Với tư cách là hai cái mặt hàng.
Đã từng là chiếm vị trí hàng đầu xuất khẩu của Việt Nam.
Là nhờ áp dụng công nghệ cao, Việt Nam đã mở rộng danh mục.
Các cái hàng xuất khẩu chủ lực.
Mà vốn xưa nay.
Là có tiềm năng.
Nhưng mà chưa được hiện thực hóa.
Ngược chiều với kết quả cả năm 2016 là xuất siêu.
Hàng tỷ đô la Mỹ.
Thì nhập siêu lại đang có xu hướng quay trở lại.
Theo ông thì đâu là lý do?
Năm nay nhập siêu nó xuất phát từ hai lý do chính.
Cái việc mà chúng ta gắn liền với cái dòng nhập.
Rồi một số.
Những cái sản phẩm mà gắn liền với cái việc chúng ta hạ thuế.
Theo cam kết hội nhập.
Nó tạo ra cái áp lực.
Nhập khẩu để mà.
Có được hàng rẻ hơn.
Và cái áp lực này sẽ tiếp tục duy trì trong năm sau khi mà chúng ta tiếp tục giảm.
Thay vì thuế suất 30% như hiện nay sẽ giảm xuống 0%.
Ô tô từ các nước ASEAN sẽ vào Việt Nam nhiều hơn.
Và cái việc lắng lại.
Của cái quý 4 này.
Chính là chờ đợi cho một đợt nhập siêu tiếp tục.
Của năm sau.
Cái thứ hai là nó gắn liền với cái dòng.
Các cái hàng hóa linh kiện.
Sản phẩm trung gian.
Từ những cái doanh nghiệp FDI.
Mà coi Việt Nam là cái nơi để mà sản xuất và xuất khẩu.
Tôi lấy ví dụ Samsung.
Khi họ lấy Việt Nam là cơ sở sản xuất.
Để xuất khẩu.
Thì rõ ràng là.
Việt Nam chưa phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Cho nên là chúng ta phải nhập cái dòng nhập nguyên vật liệu.
Từ Thái Lan, à, từ Hàn Quốc rất nhiều.
Vào Việt Nam.
Để mà lắp ráp gia công để mà sau đó xuất khẩu.
Và đây chính là một trong những lý do rất quan trọng để khiến Việt Nam nhập siêu.
Nhưng cái dòng nhập siêu này có thể nói là không tiêu cực.
Bởi vì nó tạo việc làm, nó tạo cái cơ hội cải thiện.
Cơ cấu của Việt Nam.
Và cũng chính vì cái dòng nhập siêu này mà có thể nói là năm nay là cái năm đầu tiên.
Có thể nói là như vậy.
Trung Quốc đã không còn là cái nước mà.
Nhập siêu lớn nhất vào Việt Nam nữa.
Mà Hàn Quốc đã vượt lên.
Trở thành cái nước xuất siêu lớn nhất vào Việt Nam.
Và Việt Nam phải nhập siêu lớn nhất.
Từ Hàn Quốc.
Thì có thể nói là đấy cũng chính là cái mà.
Nguyên nhân giải thích vì sao chúng ta lại nhập siêu.
Đấy là chưa kể một số mặt hàng nông nghiệp của chúng ta cũng bị giảm giá.
Và do đó là chúng ta là.
Xuất thì lượng nhiều hơn.
Nhưng mà giá trị thì lại giảm.
Và do đó nó tạo ra một cái hợp lực.
Cho cái bức tranh xuất.
Nhập siêu của Việt Nam trong năm nay.
Chúng tôi cho rằng là cái việc mà chúng ta thường xuyên nhập khẩu.
Nhập siêu dịch vụ là một trong những cái.
Nhân tố rất tiềm tàng.
Và cần phải được cải thiện.
Hầu hết 99% có thể nói là như vậy.
Cái dịch vụ vận tải hàng hóa xuất khẩu.
Đều do nước ngoài đảm nhận.
Nghĩa là chúng ta phải nhập siêu.
Cái dịch vụ này.
Mà trong bối cảnh chúng ta càng tăng trưởng xuất khẩu bao nhiêu đó.
Chúng ta càng phải nhập siêu nhiều hơn.
Cái dịch vụ vận tải.
Và đây rõ ràng là một cái nghịch lý.
Một cái cơ hội mà chúng ta chưa nắm bắt được.
Và một nghịch lý chúng ta cần phải nhận diện để mà cải thiện nó.
Vậy thì để giảm nhập siêu chúng ta cần những giải pháp như thế nào?
Giảm nhập siêu nó đòi hỏi.
Là cái cơ cấu kinh tế của chúng ta nó phải được cải thiện rất căn bản.
Đó là phải phát triển mạnh mẽ công nghiệp hỗ trợ để giảm thiểu cái dòng nhập các máy móc linh kiện, nguyên vật liệu, vân vân.
Và chúng ta đang phụ thuộc vào nước ngoài.
Đây như là một trong những điều kiện tiên quyết rất quan trọng.
Thứ hai nữa là chúng ta phải nâng cao sức cạnh tranh của hàng trong nước.
Cái thứ ba nữa là chúng ta cũng phải thực hiện một cái chính sách đa dạng hóa thị trường.
Để tránh phụ thuộc vào một cái nước.
Một thị trường.
Do chúng ta sẽ cải thiện được cái bức tranh về.
Xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Và cuối cùng là cái chính sách về hỗ trợ từ phía.
Nhà nước cũng phải được cải thiện.
Theo cái hướng là giảm thiểu tất cả các cái gánh nặng thể chế.
Các cái chi phí.
Về tài chính, về vốn.
Về đất đai, về các cái chi phí khác cho doanh nghiệp.
Để giúp doanh nghiệp nhẹ gánh.
Cải thiện năng lực cạnh tranh.
Xuất khẩu tốt hơn.
Cộng với cải thiện về thể chế.
Giảm bớt các thủ tục.
Bên cạnh đấy nữa thì những cái chính sách liên quan tới thông tin.
Tới cái hỗ trợ doanh nghiệp về thị trường.
Những cái gọi là cơ sở pháp lý.
Để giúp doanh nghiệp.
Mở rộng thị trường ra nước ngoài.
Cũng là những cái giải pháp rất quan trọng từ phía nhà nước.
Và cuối cùng thì bản thân doanh nghiệp cũng phải cố gắng.
Anh mà không cố gắng thì không, tất cả các hội trợ khác nó chỉ là tiềm năng.
Vì thế doanh nghiệp cũng phải lựa chọn đúng sản phẩm.
Quản trị ở bên trong.
Rồi xây dựng thương hiệu.
Đáp ứng các quy chuẩn kỹ thuật.
Các yêu cầu kỹ thuật.
Thực hiện những cái nỗ lực.
Để mà tham gia vào chuỗi cung ứng.
Đặc biệt là chuỗi cung ứng xuất khẩu.
Có như vậy thì anh mới tham gia và ổn định được thị trường xuất khẩu.
Và chúng ta mới giúp.
Để mà cải thiện cái dòng nhập siêu ở Việt Nam.
Đặc biệt đối với doanh nghiệp nội trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh việc.
Tìm ra những cái giải pháp để giảm nhập siêu.
Thì để giữ được đà tăng trưởng xuất khẩu bền vững và ổn định.
Theo ông, chúng ta cần phải lưu ý những điểm gì ạ?
Đây là một bài toán có thể nói là đặt ra từ lâu.
Và lời giải của nó không phải chỉ một phía.
Cũng như không thể giải một lần.
Giải một lúc là xong.
Rõ ràng là cái việc để duy trì.
Và tăng trưởng cái xuất khẩu đó.
Thì một trong những giải pháp.
Rất quan trọng.
Là phải tăng cường cảnh báo.
Các doanh nghiệp.
Xuất khẩu của Việt Nam.
Trước những hàng rào kỹ thuật.
Mà đang ngày càng dựng lên rất là mạnh.
Tôi lấy ví dụ như là Mỹ.
Hiện nay đang là cái nước có thể nói là đứng đầu thế giới về sử dụng các hàng rào kỹ thuật.
Mà chúng ta đang đứng trước.
Hàng chục, hàng trăm những cái cảnh báo.
Từ phía Mỹ.
Khiến cho các doanh nghiệp Việt.
Là nếu không tuân thủ các cái yêu cầu về kỹ thuật.
Cũng như không tuân thủ các yêu cầu về hành chính.
Về mặt gọi là đăng ký hành chính.
Thì có thể có nguy cơ là bị kiểm tra kiểm soát càng nghèo hơn.
Gọi là thông quan cũng chậm hơn.
Rồi thậm chí không được tham gia vào thị trường xuất khẩu vào Mỹ.
Các thị trường khác cũng như vậy.
Thế thì rõ ràng là những cái cảnh báo.
Về các hàng rào kỹ thuật của nước ngoài.
Phải được Bộ Công Thương, phải được nhà nước.
Coi đây như là một trong những nhiệm vụ ưu tiên.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp.
Trong cái quá trình mà tham gia thị trường xuất khẩu.
Chúng ta có khoảng 1.500 doanh nghiệp xuất khẩu vào Mỹ.
Tính đến cuối năm ngoái.
nhưng mà hiện nay chỉ còn khoảng bảy trăm linh tám trăm linh doanh nghiệp vẫn được yêu cầu
Để nhập khẩu vào Mỹ.
Thì rõ ràng đây là một cái.
Rất nguy hiểm.
Một nửa doanh nghiệp không đáp ứng được.
Do những cái hàng rào kỹ thuật.
Mà doanh nghiệp không để ý.
Các cơ quan nhà nước cũng lại.
Thiếu quan tâm.
Và do đó nó tạo ra một cái tình trạng rất nguy hiểm như vậy.
Trong khi Mỹ là một thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Thị trường xuất siêu lớn nhất của Việt Nam.
Và trong cái bối cảnh hiện nay nó ngày càng nâng lên các cái hàng rào kỹ thuật.
Và xu hướng bảo hộ nhiều hơn.
Thì rõ ràng đây phải là một cái áp lực rất lớn.
Cái thứ hai nữa, chúng ta cũng phải cố gắng điều chỉnh.
Những cái chính sách để hỗ trợ xuất khẩu, ví dụ như là chính sách tỷ giá.
Theo cái hướng là không được định hướng quá cao đồng tiền Việt Nam.
Để làm mất cái khả năng cạnh tranh xuất khẩu của Việt Nam.
Hay là giảm bớt cái sức ép.
Giảm bớt cái năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Cái thứ ba nữa là cần phải.
Tạo các cơ hội để các doanh nghiệp tham gia được vào chuỗi.
Và củng cố cái vai trò của các hiệp hội.
Để các hiệp hội này phải đóng vai trò hỗ trợ đắc lực cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Chứ không phải chỉ là một đơn vị trung gian, một cánh tay hành chính nối dài của nhà nước.
Mà phải thực sự vì quyền lợi, bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp.
Hỗ trợ doanh nghiệp trong vấn đề kỹ thuật.
Hỗ trợ về mặt tư vấn, hỗ trợ về mặt tham.
Để doanh nghiệp tham gia vào các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Các cái chuỗi mà.
Xuyên quốc gia.
Và bên cạnh đó như đã nói đó, các doanh nghiệp cũng phải hết sức cố gắng.
Nếu không cố gắng thì chắc chắn là.
Các tiềm năng nó chỉ còn là tiềm năng, thậm chí các cơ hội có thể bị mất đi.
Trong bối cảnh mà.
Tình thế và thị trường thay đổi rất là nhanh.
Vâng, một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Với những tín hiệu tích cực.
Trong những tháng vừa qua, xuất khẩu Việt Nam nhiều khả năng có thể khép lại năm 2000.
Với một kết quả như chúng ta mong đợi.
Giữ được đà tăng trưởng xuất khẩu bền vững và ổn định.
Cho các năm sau.
Chúng ta vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Và xuất khẩu Việt Nam vẫn cần sự chung tay từ nhiều phía.
Với những giải pháp thiết thực.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.